Vào lúc 2 giờ sáng ngày hôm nay 30 tháng 12, một vụ án mạng khiến hai vợ chồng giáo viên thương vong.
Đã xảy ra tại xã Mão Điền, huyện Thuận Thành của tỉnh Bắc Ninh.
Hiện các lực lượng chức năng đang tập trung điều tra, làm rõ vụ việc và truy bắt nghi phạm gây ra vụ án mạng trên.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 2 giờ sáng cùng ngày, có kẻ đột nhập vào nhà vợ chồng hiện đang là giáo viên.
Trường trung học cơ sở Mão Điền ở thôn Ngòi, xã Mão Điền gây án mạng.
Vụ việc khiến người chồng sinh năm 1969 tử vong tại chỗ, người vợ cũng sinh năm 1969 bị thương nặng.
Đã được người dân đưa đi cấp cứu.
Theo công an xã Mão Điền, qua trích xuất camera giám sát, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng.
Đã truy sát vợ chồng giáo viên trên rồi trộm cắp nhiều tài sản trước khi bỏ trốn.
Nghi phạm được xác định là nam giới khoảng 30 đến 50 tuổi, cao khoảng từ 1m65 đến 1m75.
Mặc quần áo thể thao màu đen có kẻ dọc phản quang tại đùi trái, chân đi tất màu đen, không đi giày dép.